Hội nghị vinh dự được đón đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương và các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương và thành phố Hà Nội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đang nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 9, thứ 10, thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Các nghị quyết của Quốc hội về công tác phòng, chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Hội nghị nhằm tổng kết đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác công an năm 2019 và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Gắn với tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước theo chức năng, nhiệm vụ của lực lượng.

Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 trong lực lượng công an nhân dân.
Việc đánh giá đầy đủ, toàn diện, sâu sắc tình hình kết quả công tác trong năm 2019.
Và nhìn nhận 30 năm thực hiện cương lĩnh phát triển đất nước sẽ là tiền đề, cơ sở quan trọng.
Cho việc hoạch định các chủ trương, giải pháp phù hợp nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu.
Nhiệm vụ của năm 2020 và những năm tiếp theo.
Vì vậy, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 có nhiệm vụ kiểm điểm, đánh giá đúng thực trạng tình hình.
Kết quả đã đạt được, chưa đạt được, làm rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế.
Và rút ra những bài học kinh nghiệm trong thực tiễn công tác năm 2019.
Đánh giá kết quả 30 năm thực hiện cương lĩnh phát triển đất nước theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Nghiên cứu, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2024.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trình bày tóm tắt báo cáo tổng kết công tác năm 2019.
Mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp công tác công an năm 2020.
Và báo cáo tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh phát triển đất nước theo chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong năm
Năm 2019, tình hình kinh tế xã hội nước ta.
Tiếp tục chuyển biến tích cực, là năm thứ hai liên tiếp.
Các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đều đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, đạt được những kết quả nêu trên là do sự đoàn kết.
Thống nhất, nỗ lực phấn đấu, chung sức, đồng lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong đó có vai trò hết sức quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh, trong đó có việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng phong cách Hồ Chí Minh.
Trong phong trào công an nhân dân thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nêu cao kỷ luật, kỷ cương, quy tắc ứng xử trong công tác và đời sống.
Kiên quyết chống biểu hiện thiếu trách nhiệm, vô cảm trước những yêu cầu chính đáng của người dân.
Rèn luyện và thực hiện các tác phong ứng xử có văn hóa với nhân dân.
Để thực sự gần dân, làm cho nhân dân ngày càng tin yêu mình hơn. Kết thúc bài phát biểu, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, để xây dựng lực lượng công an nhân dân trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, xứng danh là thanh bảo kiếm của Đảng, là chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân. Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải nêu cao tinh thần chiến đấu, không ngừng.
Tu dưỡng đạo đức cách mạng, phẩm chất chính trị, khắc ghi và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng với truyền thống 75 năm anh hùng vẻ vang, với tinh thần mới, khí thế mới.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Lập nhiều thành tích, chiến công, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngành tư pháp cần tiếp tục làm tốt hơn vai trò của mình trong thể chế hóa chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng thành quy định pháp luật, phục vụ mục tiêu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Quản lý mọi mặt kinh tế xã hội bằng pháp luật.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ này thì.
Bộ Tư pháp cần phải tiếp tục làm tốt vai trò gác gôn để đảm bảo tính thống nhất, đồng bộ của hệ thống pháp luật.
Đó là một trong những nội dung trọng tâm được Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Nhấn mạnh tại hội nghị toàn quốc triển khai công tác tư pháp năm 2023.
Được Bộ Tư pháp tổ chức vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Năm 2019, Bộ Tư pháp đã hoàn thành 125 nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Giả soát trên 40.000 văn bản quy phạm pháp luật, lần đầu tiên xác định và công bố số liệu chính xác.
Về văn bản quy phạm pháp luật trên cả nước và đưa vào khai thác.
Qua đó giúp hệ thống pháp luật dễ được tiếp cận và minh bạch.
Góp phần hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị Bộ Tư pháp.
Năm 2020, trong quá trình xây dựng chính sách, cụ thể hóa chính sách.
Cần phải nghiên cứu kỹ các nghị quyết của Đảng để đề xuất, cụ thể hóa thành chính sách pháp luật.
Chú trọng hơn nữa chất lượng công tác thẩm định, ra soát, kiểm tra văn bản quy phạm pháp luật.
Đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất, minh bạch và dễ tiếp cận của hệ thống pháp luật.
Giảm thiểu tối đa chi phí tuân thủ pháp luật.
Phó Thủ tướng Thường trực cũng đề nghị Bộ Tư pháp trong thời gian tới.
Cần tập trung chỉ đạo ra quyết định thi hành án đúng quy định của pháp luật 100%.
Đối với các bản án, quyết định về dân sự đã có hiệu lực, giải quyết các vụ việc trọng điểm.
Phức tạp kéo dài, nhất là các vụ việc kinh tế tham nhũng, nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Quản lý nhà nước về hành chính tư pháp, bổ trợ tư pháp, chú trọng cải cách thủ tục hành chính.
Và chất lượng các dịch vụ công, đồng thời tiếp tục tập trung nguồn lực giúp chính phủ xử lý tốt.
Các vấn đề liên quan tới pháp lý quốc tế.